Thưa quý vị, trên các trang mạng xã hội những ngày qua thì quý vị ở miền Bắc sẽ gặp vô số những hình ảnh.
Và cả những lời than dở khóc dở cười như là người người nhà trà trượt ba tanh, quần áo thì phơi 3 ngày vẫn y nguyên.
Và miền Bắc thì một năm có tới tận 4 mùa nồm, hạ, thu, đông ạ.
Không phải là xuân hạ thu đông mà là nồm hạ thu đông đấy quý vị ạ.
Chúng ta cũng hết sức thông cảm với quý vị khán giả, bởi vì có lẽ là ai cũng phải trải qua những điều tương tự.
Trong thời tiết nồm ẩm như thế này, đặc trưng ở khu vực miền Bắc, và có lẽ cách hợp lý nhất đó chúng ta phải học cách thích nghi.
Với điều kiện thời tiết như thế này. Bởi vì thưa quý vị, từ tháng 2 cho đến tháng 4 năm nay thì sẽ có khoảng 4 đến 5 lượt nồm.
Dài ngắn khác nhau và nó chỉ chấm dứt hoặc là thay đổi khi mà có gió mùa đông bắc tràn về ạ?
Vâng, những lúc như thế này thì lại thấy thích cái cảm giác lạnh giá đúng không ạ chị Thanh Liên?
Và trong ngày hôm nay và những ngày tiếp theo thì thời tiết nồm ẩm cũng như là ô nhiễm không khí sẽ tăng cao.
Và khuyến cáo là quý vị cần phải đeo khẩu trang khi di chuyển và hoạt động ở ngoài trời.
Ngoài ra thì bà con nông dân cũng cần phải hết sức đề phòng là trạng thái thời tiết này là điều kiện thuận lợi cho sâu bệnh phát sinh.
Gây hại rau vụ xuân, nhất là bệnh sương mai, chết rũ và rệp muội chích hút nhanh chóng, làm ruộng bị thối hỏng hàng loạt.
Nếu không có biện pháp để bảo vệ kịp thời.